Trong ngày làm việc hôm qua về điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021.
Dự án luật cảnh sát cơ động dự kiến sẽ được trình Quốc hội tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Điều này là hết sức cần thiết bởi sau hơn 7 năm thực hiện pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Pháp lệnh này đã bộc lộ những điểm chưa phù hợp so với thực tiễn hiện nay.
Năm 2013, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Góp phần hoàn thiện cơ sở pháp lý để phát huy hiệu quả cao nhất của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong công tác giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Sau hơn 7 năm triển khai pháp lệnh này, lực lượng cảnh sát cơ động đã phát huy hết sức hiệu quả.
Vai trò nòng cốt của mình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đóng góp tích cực vào thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Tuy nhiên, trong giai đoạn hiện nay, pháp lệnh này đã bộc lộ nhiều điểm bất cập.
Thế giới, khu vực và trong nước đang diễn biến nhiều vấn đề hết sức phức tạp.
Cái nhiệm vụ của cảnh sát cơ động lại càng nặng nề hơn.
Do vậy, cái việc xây dựng luật cảnh sát cơ động để cảnh sát cơ động có đủ hành lang pháp lý mạnh.
Hoàn thành nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội là một việc hết sức cấp bách.
Vấn đề đặt ra trong cái bối cảnh hiện nay là cần phải sửa đổi cái pháp lệnh này bởi mấy cái lý do.
Thứ nhất là.
Trong quá trình hoạt động và tác nghiệp của mình.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã sẽ phải sử dụng những biện pháp.
Có thể tác động đến vấn đề về quyền con người, quyền công dân.
theo quy định của hiến pháp năm hai nghìn mười ba
Các cái quy định đó cần phải được thể hiện trong cái văn bản luật do Quốc hội ban hành.
Thứ hai là sau thời điểm mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành cái pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Thì Quốc hội cũng đã ban hành nhiều cái văn bản quy phạm pháp luật khác có liên quan, đặt ra cái yêu cầu.
Cần phải có sự đồng bộ và thống nhất trong các quy định giữa pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Và các quy định khác của pháp luật có liên quan.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cũng nhận định việc xây dựng và ban hành luật cảnh sát cơ động là cần thiết.
Nhằm cụ thể hóa các chủ trương của Đảng.
Từ nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11.
Là đã xác định về cái việc là bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng như là tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Thì cũng đã đều xác định là có một số lực lượng được tiến thẳng lên hiện đại. Thì.
Trong đó lực lượng cảnh sát cơ động là một trong những lực lượng mà nghị quyết của Đảng.
Là cho phép tiến thẳng lên hiện đại để thực hiện cái trách nhiệm là bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn.

Cho tổ chức và hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới mà Đảng.
Và nhà nước ta đã xác định là xây dựng một cái lực lượng là chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động hiện đã được Bộ Công an xây dựng và xin ý kiến các cơ quan chức năng có liên quan.
Và dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 và tháng 10 năm 2021 với 5 chương và 30 điều.
Trong đó có nhiều điểm mới.
Dự thảo luật được kỳ vọng sẽ hoàn thiện hành lang pháp lý, góp phần phát huy hơn nữa hiệu quả của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đóng góp tích cực hơn nữa trong thành tích chung của lực lượng công an nhân dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.